Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 cho biết đã khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét đối với 5 bị can liên quan đến sai phạm tại dự án cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Các bị can gồm Vũ Như Khuê, nguyên giám đốc gói thầu số 1, Quản Trọng Tuấn, nguyên giám đốc gói thầu 3B.
Nguyễn Quốc Hải, nguyên giám đốc gói thầu số 6, Phan Khánh Toàn, nguyên giám đốc gói thầu số 4, Phan Ngọc Thơm.
Phó Giám đốc gói thầu số 2 và 3B dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Các đối tượng trên đã có hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng trong quá trình thi công.
Nghiệm thu dẫn đến gây thiệt hại về tài sản khi thực hiện dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án.
Củng cố các tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can và các đối tượng liên quan.
Xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.